Thời gian qua, người dân trên địa bàn huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau luôn lo lắng về tình trạng cầu sụt lún, gãy nhịp.
Những con đường thì xuống cấp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông, nhất là vào ban đêm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cà Mau.
Đây là tuyến đường huyết mạch của huyện Đầm Dơi, nối liền với các xã vùng sâu như Tân Duyệt, Ngọc Chánh, Nguyễn Huân, Thanh Tùng.
Tuyến đường này được khởi công từ năm 2005 và hoàn thành vào năm 2009.
Qua gần 10 năm thi công với chiều dài chỉ hơn 18 km và tổng vốn đầu tư trên 52 tỷ đồng.
Khi hoàn thành chưa đầy một năm thì huyện phải xuất ngân sách duy tu, sửa chữa.
Và hiện nay đang xin tỉnh hỗ trợ 4,5 tỷ đồng tiếp tục nâng cấp sửa chữa vì hiện nay đã ngoài khả năng của huyện.
khi hoàn thành chưa đầy một năm thì huyện phải xuất ngân sách duy tu sửa chữa